Dự kiến ngay trong tháng đầu năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thí điểm kiểm tra khí thải mô tô xe máy.
Nhằm hạn chế xe xa thải gây ô nhiễm không khí.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho hay sẽ phối hợp với Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy.
Và Viện Khoa học Công nghệ Giao thông nghiên cứu thí điểm kiểm tra khí thải xe máy.